Cá nhân thực hiện nhiệm vụ công tác công vụ, dịch vụ công ích thiết yếu.
Cá nhân trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch. Bốn.
Phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên các cơ quan báo chí truyền thông.
Phục vụ các nhiệm vụ chính trị, công vụ ngoại giao, tuyên truyền công tác phòng chống dịch. 5.
Công dân thuộc các trường hợp đi cấp cứu, khám chữa bệnh và mua thuốc định kỳ.
Tiêm vaccine và xét nghiệm covid mười chín, người chăm sóc người bệnh và người xuất viện.
Người đi mua lương thực thực phẩm bắt buộc phải có thời gian cụ thể và có giấy đi chợ.
Tổ chức cá nhân thực hiện nhiệm vụ công vụ công ích thiết yếu.
Liên quan đến vụ nổ kinh hoàng xảy ra tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Chiều nay, lực lượng chức năng đã đưa được thi thể của nạn nhân thứ hai ra khỏi đống bê tông đổ nát.
Có mặt trực tiếp tại hiện trường, Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra vụ nổ.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện nhiều kíp nổ và thuốc nổ dạng rắn.
Như tin đã đưa, vào khoảng hơn 6 giờ sáng nay, tại một ngôi nhà ở thôn Phường Thuốc.
Xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, bất ngờ xảy ra vụ nổ lớn.
Khiến căn nhà bị sập đổ hoàn toàn, hai vợ chồng chủ nhà tử vong tại chỗ.
Một nhóm đối tượng đang có hành vi tụ tập ăn nhậu và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên bắt quả tang tại nhà của đối tượng Nguyễn Văn Năng ở xã Hòa Tân Đông.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Năng, Lê Văn Bảo, Nguyễn Thị Ngọc Hưởng và Nguyễn Thị Ý Nhi.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ hơn 20 gram ma túy các loại.
Cùng các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Năng để điều tra làm rõ.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân xã Hòa Tân Đông, thị xã Đông Hòa đã tham mưu Ủy ban nhân dân thị xã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 đối tượng trên.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Có hành vi chống người thi hành công vụ, hai đối tượng Phan Đình Phủ và Trần Bảo Toàn cùng trú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Huệ tuyên phạt lần lượt 4 năm và 1 năm tù giam.
Theo cáo trạng, do nhiều lần bị lực lượng phòng chống dịch nhắc nhở vì không đeo khẩu trang, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Toàn đã có hành vi chửi bới và dùng tay đấm vào ngực của một đồng chí công an xã Bình Hòa Bắc, huyện Đức Huệ.
Tiếp đó vào ngày 3 tháng 8, đối tượng Phủ đã cầm dao xông đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên đường tỉnh 838, khu phố 4, thị trấn Đông Thành để quậy phá.
Sau đó đối tượng dùng tay đánh bị thương một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Được biết, Phủ đã từng có 2 tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội chống người thi hành công vụ. Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.